Tại các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế, hàng chục các cán bộ chiến sĩ thuộc Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 3 Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có mặt tại các khu vực cây xanh ngã đổ, phối hợp với các lực lượng địa phương nhanh chóng tiến hành cắt tỉa dọn dẹp, đồng thời hỗ trợ người dân tháo dỡ các thiết bị chằng chống nhà cửa.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông, công an các đơn vị địa phương đã huy động lực lượng phương tiện phối hợp với các đơn vị chức năng cưa cây đổ ngã, đồng thời tuần tra tuyên truyền nhắc nhở người dân không đi vào tuyến đường nguy hiểm. Bão số 4 cũng đã làm tốc mái nhiều nhà dân, sạt lở nghiêm trọng, nước lũ chia cắt ở các huyện miền núi như Phước Sơn, Tây Giang, Đông Giang. Hiện lực lượng công an đang phối hợp cùng với các lực lượng khác khẩn trương giúp người dân dựng lại nhà cửa và hướng dẫn di chuyển an toàn qua các vùng sạt lở. Liên quan.
Đến vụ Việt Á, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cơ quan tỉnh Hòa Bình quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với ông Kiều Đình Vì, giám đốc CDC Hòa Bình bằng hình thức cảnh cáo.
Sau khi xem xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và căn cứ vào các quy định của Đảng.
Ban Thường vụ Đảng ủy khối đã quyết định thi hành kỷ luật Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hòa Bình.
Bằng hình thức khiển trách.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cũng quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Kiều Đình Vì.
Bí thư Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và ông Bùi Thanh Tuyền, Phó Bí thư Chi bộ Phòng Tài chính Kế toán.
Phòng kế hoạch nghiệp vụ bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với bà Ngô Thị Phượng, Phó Bí thư Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Ủy ban kiểm tra nhận thấy vi phạm chưa đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Hà Văn Lâm.
Trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 25 tháng 8 năm 2021, Nguyễn Bảo Dương đến thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn.
Tìm bà Bùi Thị Bích Phượng, thấy cửa khóa nên Dương dùng chân đạp để phá cửa sau đó bỏ đi.
Lúc này Hà Văn Lâm sống cùng với nhà bà Phượng thấy cửa nhà bị phá hỏng nên điện thoại trình báo công an.
Dạng sáng ngày hôm sau, Dương biết Lâm báo công an nên lấy búa tìm đến để đe dọa.
Tại đây giữa hai người đã xảy ra xô xát, Lâm đã dùng dao chém nhiều nhát vào người Dương gây thương tích 35%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hà Văn Lâm 6 năm tù về tội giết người.
Tại Bình Định, Công an huyện Tây Sơn cho biết vừa bắt giữ đối tượng truy nã nguy hiểm Trần Đình Lạc.
Trú tại huyện Tây Sơn, theo quyết định truy nã vào ngày 15 tháng 8 năm 2022 của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn.
Về tội cố gây thương tích.
Trước đó, xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân với Trần Văn Hùng chú cùng địa phương.
Nên Lạc đã thuê các đối tượng Nguyễn Văn Tình, Nguyễn Ngọc Nguyên và Nguyễn Anh Tuấn cùng chú tại tỉnh Khánh Hòa 10 triệu đồng.
Để tìm Hùng đánh trả thù. Sau khi phát hiện Hùng đang ngồi tại một quán cà phê trên địa bàn huyện Tây Sơn.
Các đối tượng dùng dao đâm liên tiếp khiến cho nạn nhân bị thương.
Ba đối tượng trên sau đó đã bị cơ quan công an bắt giữ, riêng đối tượng Trần Đình Lạc bỏ trốn và bị truy nã cho đến ngày bị bắt.